Sau lùm xùm quanh vụ thẻ tín dụng 8,5 triệu, lãi lên tới 8,8 tỷ, thị trường ngân hàng lại tiếp tục gây chú ý với thông tin một khách hàng của MSB tố 58 tỷ trong tài khoản bỗng dưng bốc hơi một cách bất thường.
Trao đổi với báo chí ngày 27 tháng 3, bà Nguyễn Thị Lân, khách hàng mất tiền tại ngân hàng khẳng định.
Tôi và nhân viên ngân hàng không hề thân thiết, việc mở tài khoản gửi tiền tại MSB được ba nhân viên đến chào mời.
Thậm chí, những nhân viên này còn mời tôi đến trụ sở ngân hàng tại 54A, phố Nguyễn Chí Thanh, phường Láng Hạ, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội để tạo sự tin tưởng gửi tiền.
Ngày 24 tháng 3 năm 2021, tôi ký hợp đồng mở tài khoản tại MSB, số tài khoản là 0348.
9349999, chủ tài khoản tên là Nguyễn Thị Lân.
Theo bà Lân, cán bộ MSB hướng dẫn tài khoản này do MSB quản lý để báo cáo số dư cuối ngày và cuối tháng phục vụ cho việc tính chỉ số giá chứng khoán của MSB.
Tài khoản này không mở được ứng dụng trên điện thoại, tiền gửi theo kỳ hạn tham gia 1 tuần, 2 tuần, 3 tuần, 4 tuần.
Đến hết kỳ hạn gửi, bà Lân có nhu cầu rút gốc và lãi hoặc muốn gia hạn kỳ gửi, phải thông báo cho MSB trước một ngày.
Ngày 30 tháng 3 năm 2021, khi chuyển tiền lần đầu tiên, bà Lân thấy tài khoản được mở đúng tên mình tại hội sở chính MSB.
Bà Lân có tổng cộng 12 lần chuyển tiền với số tiền hơn 58 tỷ đồng.
Mỗi lần chuyển tiền, bà Lân đều nhận được giấy xác nhận thông tin tài khoản, số dư tài khoản.
Trên giấy xác nhận đều có chữ ký của những người có thẩm quyền là các giám đốc trung tâm khách hàng cá nhân hoặc giám đốc chi nhánh ký và đóng dấu đỏ của ngân hàng MSB.
Cụ thể gồm ông Nguyễn Minh Hưng và ông Nguyễn Việt Dũng.
Giám đốc Trung tâm Khách hàng cá nhân, bà Bùi Thị Hoài Anh, Giám đốc Trung tâm Khách hàng cá nhân, Giám đốc chi nhánh Thanh Xuân.
Thế nên bà Lân rất yên tâm và tiếp tục chuyển tiền.
Số dư tiền gửi cho bà Lân theo giấy xác nhận thông tin tài khoản, số dư tài khoản số 432 CVMSB, chi nhánh Thanh Xuân đến thời điểm 10 giờ 8 phút ngày 7 tháng 10 năm 2023 là 58,65 tỷ đồng.
Từ sau ngày này, bà Lân không thực hiện giao dịch nào khác với MSB.
Ngày 12 tháng 10 năm 2023.
Bà Lân đến MSB yêu cầu được sao kê tài khoản từ khi mở tài khoản đến nay.
Bỗng phát hiện ra trên tài khoản của mình chỉ còn 93.640 đồng.
Trên bảng sao kê tài khoản thể hiện rất nhiều các giao dịch chuyển rút tiền không phải do bà Lân yêu cầu thực hiện.
Ngoài ra, số dư trên sao kê không đúng với số dư MSB thông báo trên các giấy xác nhận thông tin tài khoản, số dư tài khoản do MSB cung cấp cho bà Lân tại thời điểm tương ứng.
Thời điểm phát hiện, tôi vô cùng bàng hoàng và bất ngờ.
Vì bản thân không có bất cứ một hành động nào liên quan đến các giao dịch chuyển rút tiền và không ký bất kỳ một lệnh chuyển rút tiền nào tại MSB, mà tại sao tiền trong tài khoản của mình lại mất toàn bộ, bà Lân nói.
Theo khách hàng, do rất tin tưởng vào hoạt động của MSB, thế nên đã dồn toàn bộ tiền tiết kiệm của nhiều người trong gia đình, tiền vay mượn của bạn bè gửi vào.
Trước sự việc nêu trên, bà Lân đã có đơn khiếu nại đề nghị MSB trả lại số tiền đã gửi để đảm bảo về quyền tài sản dân sự.
Cũng như quyền của người gửi tiền.
Bảo đảm an ninh trật tự xã hội.
Nhưng MSB trả lời vụ việc đã được chuyển sang cơ quan an ninh điều tra, Công an thành phố Hà Nội và phải chờ kết quả.
Bà Lân cho rằng việc làm giữa MSB và cơ quan an ninh điều tra không liên quan tới bà.
Tiền của bà Lân gửi tại MSB, ngân hàng phải có trách nhiệm trả lại chỗ mình.
Đến thời điểm hiện tại, bà Lân vẫn chưa được hoàn trả số tiền.
Về vụ việc này, trong thông cáo vừa gửi cho các cơ quan báo chí, MSB cho hay, trong quá trình rà soát hoạt động.
Đánh giá cán bộ định.
Kỳ tại các chi nhánh, ngân hàng này đã phát hiện dấu hiệu bất thường.
Liên quan đến một số cán bộ, nhân viên với một nhóm khách hàng.
Có quan hệ mật thiết với nhau trước khi tham gia MSB.
MSB đã chủ động cung cấp thông tin cho cơ quan chức năng để làm rõ.
Hiện vụ việc đã được Công an thành phố Hà Nội thụ lý, khởi tố vụ án và đang trong quá trình điều tra.
Ngay sau khi một khách hàng kêu cứu vì toàn bộ số tiền hơn 58 tỷ đồng.
Gửi tiết kiệm tại ngân hàng MSB bị bốc hơi.
Mới đây, lại thêm một khách hàng khác tại Hà Nội.
Tục phản ánh mình cũng bị mất hơn 27 tỷ đồng không rõ nguyên nhân.
Cụ thể, chị VTKO, Hà Nội, vào cuối tháng 3 năm 2021.
Sau nhiều lần chị được cán bộ Ngân hàng Thương mại Cổ phần Hàng hải Việt Nam MSB.
Tư vấn và đưa tới trụ sở ngân hàng tại 54A, phố Nguyễn Chí Thanh.
Phường Láng Thượng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội để tạo sự tin tưởng.
Ngày 30 tháng 3 năm 2021, chị O đã ký hợp đồng mở tài khoản tại ngân hàng MSB.
Theo chị được một cán bộ của MSB hướng dẫn.
Việc cung cấp tài khoản do MSB quản lý để báo cáo số dư cuối ngày.
Vào cuối tháng phục vụ cho việc tính chỉ số giá chứng khoán của MSB.
Tài khoản nêu trên không mở được ứng dụng trên điện thoại.
Tiền gửi của khách hàng có kỳ hạn tham gia 1 tuần, 2 tuần, 3 tuần, 4 tuần.
Đến hết kỳ hạn gửi, chị O có nhu cầu rút gốc và lãi.
Hoặc muốn gia hạn kỳ gửi thì thông báo cho MSB trước một ngày.
Ngày 30 tháng 3 năm 2021, chị O đã chuyển tiền lần đầu tiên.
Thấy tài khoản được mở đúng tên mình tại hội sở.
Chính MSB, thế nên đã không nghi ngờ gì.
Sau đó, vì rất tin tưởng, thế nên chị O đã tiếp tục chuyển tiền.
Đặc biệt, cứ mỗi lần chuyển tiền, chị O đều nhận được giấy xác nhận thông tin tài khoản.
Số dư tài khoản hoặc qua email do chính MSB xác nhận.
Và gửi đến trên giấy xác nhận đều có chữ ký của người có thẩm quyền.
Là giám đốc trung tâm khách hàng cá nhân hoặc giám đốc chi nhánh ký và đóng dấu đỏ MSB.
Cụ thể, ông Nguyễn Minh Hưng, giám đốc trung tâm khách hàng cá nhân.
Bà Bùi Thị Hoài Anh, giám đốc trung tâm khách hàng cá nhân.
Giám đốc chi nhánh, thế nên chị O rất yên tâm và tiếp tục chuyển tiền.
Số dư tiền của chị O theo xác nhận của MSB đến ngày 16 tháng 9 năm 2023 là 31 tỷ 700 nghìn đồng.
Từ ngày 27 tháng 9 năm 2023 đến ngày 5 tháng 10 năm 2023.
Chị O có gửi thêm vào tài khoản là 500 triệu đồng và rút gốc là 4,5 tỷ đồng.
Số dư còn lại đến ngày 5 tháng 10 năm 2023 là 27,7 tỷ đồng.
đến ngày năm tháng mười năm hai nghìn hai mươi ba là hai mươi bảy bảy tỷ đồng
Năm 2023, chị O rút tiền không rút được.
Và đến ngày 12 tháng 10 năm 2023, chị O đến ngân hàng MSB yêu cầu được sao kê tài khoản từ khi mở tài khoản đến nay.
Thì phát hiện ra trên tài khoản của chị O chỉ còn 46.300.
Trên bảng sao kê tài khoản thể hiện rất nhiều các giao dịch chuyển rút tiền không phải do chị O yêu cầu thực hiện.
Ngoài ra, số dư trên sao kê không đúng với số dư MSB thông báo.
Trên các giấy xác nhận thông tin tài khoản, số dư tài khoản hoặc email.
Do MSB cung cấp gửi cho chị O tại thời điểm tương ứng.
Tôi rất bàng hoàng và bất ngờ vì không có bất cứ một hành động nào liên quan đến giao dịch chuyển rút tiền.
Và không ký bất kỳ một lệnh chuyển tiền và rút tiền nào tại MSB.
Mà tại sao tiền trong tài khoản của chị O lại mất toàn bộ?
Cũng là do tin tưởng vào hoạt động của MSB, thế nên đã dồn toàn bộ tiền tiết kiệm của cả đại gia đình.
Tiền vay mượn của bạn bè gửi vào ngân hàng MSB, chị O cho hay.
Hiện tại, chị O đã có đơn khiếu nại đề nghị ngân hàng MSB trả lại tiền của mình.
Chị cho biết, phía ngân hàng MSB đã trả lời là vụ việc đã được chuyển sang cơ quan an ninh điều tra.
Công an thành phố Hà Nội và phải chờ kết quả.
Chị O cho rằng tiền của chị gửi tại ngân hàng MSB thì ngân hàng MSB có trách nhiệm trả lại.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, chị vẫn chưa được hoàn trả số tiền.
Theo đó, MSB đã thông tin phản hồi đến nhóm khách hàng có liên quan bằng văn bản.
Trừ các thông tin không được cung cấp cho báo chí do đang trong quá trình điều tra theo quy định.
Theo khoản 3 điều.
Cung cấp thông tin cho báo chí, mục 2 thông tin trên báo chí, Luật báo chí năm 2016 quy định.
Đối với vụ án đang trong quá trình điều tra, truy tố mà chưa được xét xử.
Các vụ việc tiêu cực hoặc có dấu hiệu vi phạm pháp luật nhưng chưa có kết luận của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Báo chí có quyền thông tin theo các nguồn tài liệu của mình và chịu trách nhiệm trước pháp luật về nội dung thông tin.
MSB cho biết sẽ tôn trọng kết luận và phán quyết cuối cùng của cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Hiện nay, lượng khách hàng của MSB với hơn
bốn triệu cá nhân và gần 100.000 doanh nghiệp.
Qua vụ việc này, MSB khuyến nghị khách hàng khi thực hiện các giao dịch tài chính.
Chỉ ký xác nhận trên mẫu hợp đồng mở tài khoản, mở thẻ khi thể hiện đầy đủ.
Chính xác thông tin của chính mình, căn cước công dân, số điện thoại, thư điện tử.
Đồng thời, kích hoạt, quản lý tài khoản và thực hiện các giao dịch tài chính trên các thiết bị thuộc sở hữu của chính mình.
Không cung cấp các thông tin về tài khoản, nhờ người khác sử dụng thiết bị để đăng nhập vào tài khoản.
Trong một diễn biến có liên quan, cơ quan điều tra, Công an thành phố Hà Nội đã tiến hành khởi tố vụ án hình sự.
Đối với bà Bùi Thị Hoài Anh, sinh ngày 2 tháng 12 năm.
1984, Giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Hàng hải Việt Nam MSB.
Chi nhánh Thanh Xuân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Điều tra bước đầu cho thấy, bà Bùi Thị Hoài Anh đã có hành vi lợi dụng chức vụ.
Là giám đốc chi nhánh của MSB, tự ý rút tiền gửi tiết kiệm của khách hàng và chiếm đoạt số tiền đặc biệt lớn.
Trả lời báo chí, luật sư Trương Anh Tú, Chủ tịch TAT Law Firm đã đưa ra khuyến cáo.
Khi gặp rủi ro mất tiền gửi tại tổ chức tín dụng, khách hàng cần bình tĩnh tập hợp đầy đủ các hồ sơ chứng từ.
Tài liệu giao dịch với ngân hàng và tìm đến một đơn vị cung cấp dịch vụ pháp lý uy tín.
Để tiến hành thủ tục mời luật sư tham gia bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho mình.
Khách hàng tuyệt đối không tham gia vào vụ án hình sự liên quan đến cá nhân cán bộ ngân hàng.
Có hành vi sai phạm làm thất thoát tiền của mình.
Bởi lẽ, những vụ việc cán bộ ngân hàng có hành vi làm thất thoát tiền.
Thì thường là những hành vi có dấu hiệu của tội trộm cắp tài sản.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản hoặc là tham ô tài sản.
Đối với những ngân hàng thuộc sở hữu nhà nước.
Mà nạn nhân ở đây là ngân hàng, khách gửi tiền nằm ngoài vòng xoay tố tụng này.
Bởi khách gửi tiền có quan hệ với ngân hàng trong một mối quan hệ pháp luật khác.
Liên quan đến các vụ án mất tiền gửi trong tài khoản ngân hàng.
Cơ quan chức năng hay khởi tố vụ án với tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Việc này làm thay đổi bản chất của vụ án, gây bất lợi cho người gửi.
Khách hàng cũng cần thu thập tài liệu để tiến hành khởi kiện vụ án dân sự đòi lại tiền.
Mà đối tượng kiện là ngân hàng, bởi mối quan hệ giữa khách gửi tiền.
Và ngân hàng là giao dịch dân sự nhận tiền gửi.
Khi tiền gửi của khách bị thất thoát, ngân hàng phải có trách nhiệm bồi thường.
Và khách gửi tiền hoàn toàn có quyền khởi kiện dân sự.
Yêu cầu ngân hàng thanh toán số tiền thất thoát cho mình.
Theo quy định tại Điều 87 Bộ luật Dân sự 2015.
Pháp nhân phải chịu trách nhiệm dân sự về việc thực hiện quyền.
Nghĩa vụ dân sự do người đại diện xác lập, thực hiện nhân danh pháp nhân.
Dưới góc độ kinh tế, việc gửi tiền vào các tổ chức tín dụng.
Được coi là hành vi cất giữ tiền của mình.
Dưới góc độ luật dân sự, việc gửi tiền vào ngân hàng.
Tổ chức tín dụng phải luôn được hiểu là hợp đồng cho vay tài sản.
Gửi tiền vào ngân hàng thì chính ngân hàng sẽ trở thành chủ sở hữu khoản tiền đó.
Và phải chịu rủi ro đối với nó.
Người gửi chấm dứt quyền sở hữu đối với số tiền vừa gửi.
Trở thành bên cho vay, có quyền yêu cầu ngân hàng thanh toán khoản tiền khác.
Tương đương theo thời hạn thỏa thuận.
Trong pháp luật dân sự, tiền có tính năng đặc biệt là khi chuyển giao tiền.
Thì bao giờ cũng kèm theo chuyển giao quyền sở hữu.
Mọi khách hàng cần nâng cao ý thức về an ninh bảo mật và tôn trọng.
Tuân thủ đầy đủ đúng quy trình giao dịch với ngân hàng.
Nếu rơi vào tình huống này, khách hàng cùng luật sư của mình phải đấu tranh quyết liệt.
Để tòa án không được từ chối thụ lý vụ án dân sự với lập luận.
Tranh chấp giữa khách gửi tiền và ngân hàng là quan hệ tranh chấp.
Về hợp đồng cho vay tài sản.
Ở đây, cần phải tách bạch hai quan hệ pháp luật.
Vụ việc nếu có dấu hiệu vi phạm pháp luật của cán bộ ngân hàng.
Là trách nhiệm hình sự của cá nhân cán bộ ngân hàng.
Phải chịu với nhà nước.
Quan hệ này độc lập và nằm ngoài quan hệ giữa ngân hàng và khách gửi tiền.
Bản thân tòa án trong trường hợp này cũng cần mạnh dạn và kiên quyết thụ lý.
Vì đây là hai quan hệ pháp luật độc lập, không phụ thuộc vào vụ án hình sự.
Theo luật sư Tú, những sự cố mất tiền như vừa nêu trên.
Vụ pháp chế của Ngân hàng Nhà nước cần tham mưu cho Ngân hàng Nhà nước.
Ra các văn bản chỉ đạo các ngân hàng và tổ chức tín dụng.
Hướng dẫn nghiệp vụ và đường lối giải quyết.
Xử lý cụ thể để minh bạch hoạt động ngân hàng hiện nay.
Nhằm giữ vững uy tín, tạo lòng tin và giữ chân được khách hàng.